Trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, Đắk Lắk đã đón khoảng 125.000 lượt khách đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Trong đó có 123.500 lượt khách nội địa và hơn 1.500 lượt khách quốc tế.
Trong tổng số hơn 125.000 lượt khách tới Đắk Lắk trong những ngày nghỉ lễ.
Có khoảng 57.500 lượt khách lưu trú.
Đặc biệt, tỷ lệ khách lưu trú là người nước ngoài tăng hơn 400% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng doanh thu từ du lịch của Đắk Lắk dịp này đạt khoảng 62,5 tỷ đồng.
Thời tiết nắng nóng, nhiều du khách đã lựa chọn các loại hình du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng, trải nghiệm vốn là những thế mạnh của ngành du lịch tỉnh Đắk Lắk.
Địa phương cũng tổ chức nhiều sự kiện văn hóa, thể thao và các chương trình nghệ thuật.
Để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.
Thưa quý vị, theo Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Tỉnh đã thu hút hơn 1 triệu lượt khách, tổng thu du lịch ước đạt hơn 2.000 tỷ đồng.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, Quảng Ninh thu hút gần 93.000 lượt khách quốc tế.
Như Trung Quốc, Hàn Quốc, Ấn Độ, Pháp, Australia.
Vịnh Hạ Long và thành phố Móng Cái tiếp tục là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Trong những ngày nghỉ lễ, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cơ bản không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tình hình an ninh trật tự ổn định, an toàn thực phẩm được bảo đảm.
Để lại thiện cảm trong lòng du khách.
Năm 2024, tỉnh hướng tới mục tiêu thu hút trên 17 triệu lượt du khách.
Trong đó có 3 triệu lượt khách quốc tế.
Tỉnh đang triển khai nhiều chương trình, kế hoạch thực hiện xúc tiến, quảng bá, giới thiệu tiềm năng du lịch.
Cũng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Hải Phòng đã đón hơn 620.000 lượt khách.
Trong đó có 18.000 lượt khách quốc tế.
Tổng doanh thu trong 5 ngày ước đạt 520 tỷ đồng.
Tất cả các bãi tắm truyền thống và nhân tạo đều rất đông khách.
Các địa phương đã kịp thời đưa vào nhiều hoạt động du lịch cao cấp mới.
Như khách sạn 5 sao, công viên nước thủy tinh, công viên ánh sáng.
Sự năng động trong hoạt động du lịch của Cát Bà và Đồ Sơn vào thời điểm đầu mùa du lịch.
Thực sự là điểm nhấn, đóng vai trò quan trọng trong mục tiêu phát triển du lịch của thành phố.